Và khiến quý vị có thể gặp phải bất tiện trong sinh hoạt, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe. Do đó, sớm phát hiện bệnh thông qua những triệu chứng đau nửa đầu điển hình và kịp thời điều trị hiệu quả là điều rất quan trọng. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, đau nửa đầu là một bệnh lý thường gặp ở độ tuổi trung niên.
Và gây ảnh hưởng rất nhiều đến sinh hoạt của người bệnh.
Bác sĩ có thể cho biết là đau nửa đầu thì là một căn bệnh như thế nào?
Và bệnh lý này có nguy hiểm không thưa bác sĩ?
Ở đây nói về cái trường hợp đau nửa đầu nguyên phát ấy, thì hay còn gọi là bệnh đau nửa đầu ấy.
Thì tức là chúng ta không tìm thấy rõ được một cái nguyên nhân cụ thể gây ra cái bệnh lý này.
Thì nó chỉ biểu hiện bằng những cái cơn bệnh nhân đau nửa đầu có tính chất là mạch đập.
Cảm thấy bệnh nhân thường là cảm thấy cái vùng đau như mạch đập bùm bụp bùm bụp.
Và một số trường hợp thì nó có thể kèm những cái triệu chứng khác.
Ví dụ như là triệu chứng về thị giác như là nhìn mờ hoặc là nhìn lóa này.
Triệu chứng về thính giác như là tự nhiên bệnh nhân ù tai hoặc là không nghe được này.
Có thể là triệu chứng về cảm giác như là lúc đấy tự nhiên bệnh nhân thấy tê.
Một nửa người này, cũng có thể là triệu chứng về vận động như là một cái giống như.
Một cái bệnh nhân liệt thoáng qua nửa người đấy thôi và sau đấy nó sẽ tự hết.
Tuy nhiên, trong đa số trường hợp, khoảng 75% trường hợp sẽ không có những cái triệu chứng như.
Vậy mà chỉ có những cái triệu chứng về về đau mà thôi. Thế trong những trường hợp mà đau.
Nửa đầu nguyên phát như thế này thì những cái xét nghiệm chụp chiếu thì thường là sẽ.
Là bình thường. Nó sẽ khác với những trường hợp gọi là đau thứ phát, là bệnh nhân có những.
Cái nguyên nhân khác nó gây ra đau đầu, ví dụ như chảy máu não hay u não.
Thì bệnh lý thì nó khác nhau, tuy nhiên là cũng nhiều trường hợp chúng ta sẽ chủ.
Quan là bệnh lý trong mình, thực thực chất là mình có những cái bệnh lý thứ phát.
Rồi nhưng mà ta chủ quan, ta nghĩ là chỉ là đau đầu nguyên phát thôi, không có.
Vấn đề gì khác. Thường thì bản thân cái bệnh lý đau nửa đầu mà nguyên phát này.
Thì sẽ thường là không có nguy hiểm. Người ta chỉ thấy là nếu mà không được điều trị thích đáng.
Thì nguy cơ đột quỵ về sau nó sẽ cao hơn người bình thường thôi. Tuy nhiên cái.
Nguy hiểm ở đây như đã nói thì đó là ta nhầm lẫn là nghĩ rằng là mình chỉ đau.
Đầu như thế thôi, nhưng thực ra thì mình đã có những cái nguyên nhân khác.
Gây đau đầu rồi thì những cái nguyên nhân này có thể gây nguy hiểm ạ. Vâng, đối với.
Căn bệnh này thì liệu có xảy ra ở người trẻ không ạ? Tình trạng đau nửa đầu này thì.
Càng ngày ta càng thấy là gặp ở những người trẻ nhiều hơn. Trước thì chỉ gặp ở.
Trung niên thôi, nhưng bây giờ tỷ lệ những cái bệnh nhân đến khám với chúng.
Tôi mà là tuổi trẻ hơn là càng ngày càng tăng. Thế thì cũng có thể giải thích là vì cái.
Lối sống người trẻ bây giờ thì có thể là kém điều độ hơn so với trước, dẫn đến cái tình.
Trạng đau nó hay gặp hơn. Vâng thưa bác sĩ, vậy thì trong trường hợp đau nửa đầu như
Thế nào thì người bệnh sẽ cần phải thăm khám bác sĩ ạ? Cái đau mà chúng ta mới gặp.
Lần đầu tiên chẳng hạn thì sẽ cần phải đi khám, bởi vì lúc đấy ta không biết là.
Đau nửa đầu nguyên phát hay là thực chất nó là đau một cái khác mà mình không.
Biết. Thì lúc đấy sẽ cần phải đi khám và làm các cái xét nghiệm để chụp chiếu để.
Kiểm tra xem có vấn đề gì không. Thế thì những cái đau nửa đầu mà đã được chẩn.
Chẩn đoán rồi, đau nửa đầu nguyên phát đã được chẩn đoán rồi thì thường là có.
Thể tiếp tục điều trị thuốc, khám lại theo theo hẹn của bác sĩ thôi. Thì trong trường.
Hợp này chúng ta cũng nên tránh là tiếp tục dùng cái đơn thuốc đấy và không khám lại.
Bởi vì là có thể cần là phải điều chỉnh các cái loại thuốc sao cho hợp lý hơn để.
Các cái tần số và cái cường độ cơn đau càng ngày nó sẽ càng giảm xuống. Thế ngoài ra.
Nếu mà ta cứ tiếp tục tự điều trị bằng thuốc giảm đau thì có thể dẫn đến.
Cái tình trạng gọi là đau đầu do cái thuốc giảm đau đấy, bản thân việc lạm dụng.
Thuốc giảm đau cũng có thể gây đau đầu tăng lên. Vâng, chúng tôi rất là cảm ơn.
Những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Hội chứng đau nửa đầu nếu không được điều trị kịp thời và kéo dài thì có thể dẫn đến các biến.
Chứng nguy hiểm cho người bệnh. Một số trường hợp đau nửa đầu có thể dẫn đến đột quỵ, thậm chí là.
Tử vong. Vì thế, người bệnh cần nhận ra báo động đỏ của cơn đau nửa đầu để đến bệnh viện thăm khám.
Người bệnh khi bị đau nửa đầu có thể đăng ký thăm khám tại khoa thần kinh, đột quỵ, Bệnh viện Đa.
Khoa Tâm Anh với đội ngũ chuyên gia bác sĩ giàu kinh nghiệm, giỏi chuyên môn, trang thiết bị máy móc hiện.
Đại, người bệnh sẽ được hỗ trợ phát hiện chính xác tình trạng bệnh cũng như tư vấn hướng dẫn điều trị.
Phù hợp giúp dứt điểm bệnh nhanh và tiết kiệm nhất. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương.
Mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.